Sẽ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ, độ ẩm tương đối.
Và giúp đỡ những người ở tuyến đầu tham gia phòng chống dịch và giúp đỡ những người mà đang trong vùng dịch gặp khó khăn về công tác phòng chống dịch.
Đối với những em học sinh, ngày hè đã thêm phần ý nghĩa hơn khi các em được chung tay góp sức làm công việc vô cùng ý nghĩa này.
Tuổi nhỏ làm việc nhỏ, các em đang đồng hành cùng bạn bè thầy cô tiếp lửa cho những nơi tuyến đầu, cùng nhau đẩy lùi Covid.
Những hình ảnh ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui và xin kính chào tạm biệt.